Trong 2 ngày là ngày 14 và ngày 15 tháng 10, tại Cung Văn hóa tỉnh Hòa Bình đã diễn ra Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Hòa Bình lần thứ 3 năm 2019 với chủ đề.
Đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Hòa Bình đoàn kết, phát huy nội lực, chung sức xây dựng quê hương hội nhập và phát triển.
Đến dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Hòa Bình đã biểu dương những kết quả mà tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong chỉ đạo thực hiện công tác dân tộc và các chính sách dân tộc.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và đoàn thể cần có kế hoạch giải pháp thiết thực đào tạo bồi dưỡng, bố trí sử dụng hợp lý đội ngũ cán bộ trí thức, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số để phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng giải quyết hiệu quả những vấn đề khó, phức tạp, nhạy cảm, không để phát sinh điểm nóng về an ninh trật tự.
Đại hội đề ra mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện công tác dân tộc, chính sách dân tộc giai đoạn 2019-2024, đẩy mạnh phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, giảm nghèo nhanh bền vững, thu hẹp dần địa bàn đặc biệt khó khăn, rút ngắn khoảng cách phát triển giữa các dân tộc, cải thiện rõ rệt đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số, huy động mọi nguồn lực để xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, kết nối với các vùng sản xuất.